Liên quan tới sự việc cán bộ nhà trường ăn chặn tiền chi trả cho các em học sinh vùng đặc biệt khó khăn.
Theo Nghị định số 116 và Nghị định 86 của Chính phủ.
Hôm nay, UBND huyện Đắc Hà, tỉnh Kon Tum đã chuyển toàn bộ hồ sơ cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắc Hà.
Về việc bà Phạm Thị Hiền, kế toán tại trường tiểu học Lê Hồng Phong, huyện Đắc Hà, tỉnh Kon Tum.
Vì có hành vi chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng của học sinh nghèo tại địa phương.
Và 196 em được hỗ trợ chi phí bán trú theo Nghị định 116/2016 của Chính phủ với mức hỗ trợ tiền ăn là 556.000 đồng một tháng và 139.000 đồng tiền nhà ở một tháng. Vào kỳ 2 của năm học, số tiền 766 triệu 100 nghìn đồng tiền chế độ của các em học sinh đã bị bà Phạm Thị Hiền, kế toán nhà trường chiếm đoạt.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, ban giám hiệu cũng đã họp và báo cáo với các cơ quan chức năng của huyện Đắc Hà.
Bà Phạm Thị Hiền đã khắc phục được 267 triệu, số tiền còn lại là 499 triệu bà Hiền vẫn chưa chi trả được.